Đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân và ngay bây giờ sẽ là thời lượng dành cho bản tin 113 online. Biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị những thông tin cập nhật nhất về tình hình.

Pú Trạng, thị xã Nghĩa Lộ, phát hiện bà Vì Thị Ten, sinh năm 1959, tạm trú tại địa chỉ trên, chết chưa rõ nguyên nhân. Tài sản trong nhà bị xáo trộn, mất một tivi màn hình phẳng 40 inch. Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an thị xã Nghĩa Lộ đã tổ chức bảo vệ hiện trường, phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh tiến hành vào cuộc điều tra. Thì sơ bộ qua xuống hiện trường thì tôi xác định đây là một vụ án mạng. Trong đó thì hiện trường có bị xáo trộn tài sản.

Hiện Công an thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã thu giữ chiếc TV là tang vật của vụ án, đồng thời tiếp tục phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh điều tra giải quyết theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án vợ giết chồng rồi phân xác phi tang, hôm qua Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án chung thân đối với bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm sinh năm 1985, trú tại tỉnh Hậu Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Diễm và nạn nhân là anh Trần Thanh Tú sống với nhau như vợ chồng và có hai người con.
Nhưng không có đăng ký kết hôn. Đêm ngày 15 tháng 12 năm 2017, do có mâu thuẫn từ trước nên sau khi đi nhậu về nhà trọ tại phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, giữa anh Tú và Diễm xảy ra cự cãi và đánh nhau.
Diễm đã dùng dao chém nhiều nhát vào vùng cổ, mặt và nhiều nhát vào vùng bụng, ngực khiến anh Tú tử vong.
Để che giấu hành vi giết người của mình, Diễm đã phân thi thể anh Tú ra nhiều phần nhỏ rồi bỏ vào bịch ni lông đem vứt bỏ tại các điểm tập kết rác trên địa bàn phường Thuận Giao.
Người dân phát hiện các phần thi thể đã báo cho cơ quan công an.
Qua điều tra xác minh và thu thập đầy đủ chứng cứ, cơ quan điều tra xác định Hàng Thị Hồng Diễm chính là hung thủ gây ra vụ án.
Tại phiên xét xử, bị cáo Diễm đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án chung thân đối với bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm về tội giết người. Cũng trong ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã bắt tạm giam thêm 4 đối tượng trong vụ án gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản và chống người thi hành.
Công vụ xảy ra vào ngày 10 tháng 6 năm 2018 tại Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận. Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Trần Minh Thiện sinh năm 2000, Lê Nhật Bản sinh năm 1993, Phạm Văn Trung tức Trung Khảnh sinh năm 1991 và Tăng Thanh Thuận sinh năm 1991, đều trú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa khởi tố bị can thêm 17 đối tượng, trong đó có 4 đối tượng nói trên do các hành vi tham gia tụ tập gây rối, ném gạch đá vào lực lượng cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ tại khu vực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vào ngày 10 tháng 6.